Với mục tiêu nâng cao nhận thức và thay đổi tư duy của xã hội.
Về tầm quan trọng của việc định hướng nghề nghiệp cho học sinh.
Sáng hôm qua ngày 7 tháng 10, Thành đoàn Hà Nội đã ra mắt dự án hướng nghiệp bằng nhạc kịch.
Với tên gọi Chọn nghề trong muôn nghề.
Dự án chọn nghề trong muôn nghề sử dụng hình thức hướng nghiệp bằng thể loại nhạc kịch.
Đây là một sự đổi mới về cách thức tư vấn, định hướng nghề nghiệp cho học sinh.
Thông qua hình thức thể hiện hấp dẫn.
Dự án sẽ tổ chức các buổi tư vấn hướng nghiệp bằng nhạc kịch.
Tại Nhà hát Tuổi trẻ Việt Nam và tại các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dự kiến năm 2021 sẽ triển khai tại Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án này mong muốn giúp các bạn học sinh có cái nhìn đầy đủ về việc chọn trường, chọn nghề.
Từ đó đưa ra những quyết định lựa chọn đúng đắn cho tương lai.
Bên cạnh đó cũng gửi gắm tới các bậc phụ huynh.
Hãy luôn chia sẻ, đồng hành cùng các con trên con đường chinh phục ước mơ.